Tây của Nam Bộ sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông bắc cấp 4 đến cấp 6.
Nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa ở một vài nơi, phía Tây có mưa rải rác.
Tầm nhìn giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 3 đến cấp 4.
Nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.